Lợi dụng đêm tối và địa hình hiểm trở để vận chuyển ma túy đi tiêu thụ, tuy nhiên hành vi vi phạm của đối tượng đã bị công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La phát hiện.
Và trong quá trình bị bắt giữ, đối tượng đã chống trả quyết liệt, làm hai chiến sĩ công an bị thương.
Cụ thể vào hồi 21 h ngày 20 tháng 3 tại bản Tả Phảnh, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mộc Châu phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Thảo A Chư, chú xã Tân Lập, huyện Mộc Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là hơn 2.300 viên ma túy tổng hợp có khối lượng trên 220 gram.